Thưa quý vị, Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy liên tỉnh từ thành phố Hồ Chí Minh về Đồng Nai.
Bắt hai đối tượng, thu giữ hơn 500 gram ma túy đá cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trước đó, qua công tác quản lý địa bàn, đầu tháng 11 năm 2022, Công an thành phố Biên Hòa phát hiện đối tượng Nguyễn Phước Thành.
Trú tại thành phố Biên Hòa, hoạt động mua bán ma túy trên địa bàn với quy mô lớn.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, trưa ngày 22 tháng 11, lực lượng trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy bắt quả tang Thành.
Đang mang hai gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 500 g đi bán cho người nghiện trên địa bàn khu phố 9, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Qua đấu tranh, Thành khai nhận mua của Trần Huy Hùng với giá gần 200 triệu đồng về chia nhỏ bán lại cho các đầu mối tiêu thụ và con nghiện trên địa bàn.
Em có bỏ hai bịch ni lông ma túy đá vào trong cốp xe và chạy đi.
Bán thì ham lợi nhuận trước mắt mà em quên đi vi phạm pháp luật.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở đối tượng Trần Huy Hùng.
Tại huyện Hóc Môn, tp Hcm, thu giữ 4 gói ma túy đá và nhiều dụng cụ dùng để mua bán trái phép chất ma túy.
Do tôi không có nghề nghiệp.
Tôi là người nghiện ma túy.
Tôi mua ma túy về để bán.
Lần đầu tôi bán là 78 triệu, lần sau là tôi bán 195 triệu rồi bị bắt.
Tiếp tục thực hiện cái đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm của công an tỉnh, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa.
Tiếp tục là chủ động trong công tác phòng ngừa.
Tình hình phát hiện các tụ điểm phức tạp về ma túy.
Để tổ chức triệt phá, không để các tụ điểm gây mất trật tự, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Phát hiện các đường dây mua bán ma túy trên địa bàn để tổ chức triệt phá nhằm ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Được biết, đối tượng Nguyễn Phước Thành có hai tiền án về tội đánh bạc và mua bán trái phép chất ma túy.
Còn Trần Huy Hùng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sau hơn 4 tháng điều tra bổ sung, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh dự kiến ngày hôm nay 25 tháng 11 sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử công khai đối với Nguyễn Kim Trung Thái 37 tuổi và Nguyễn Võ Quỳnh Trang 27 tuổi trong vụ bạo hành khiến bé gái 8 tuổi tử vong.
Trong vụ án này, Trang bị truy tố về các tội giết người, hành hạ người khác theo điều 123 và 140 Bộ luật hình sự, khung hình phạt tổng hợp cao nhất là tử hình.
Thái bị cáo buộc tội hành hạ người khác và che giấu.
Tội phạm theo điều 389, tổng hợp khung hình phạt cao nhất là 8 năm tù.
Để phục vụ việc xét xử, tòa triệu tập hai giám định viên thuộc phòng kỹ thuật hình sự Công an tp Hồ Chí Minh và 5 nhân chứng.
Trước đó ngày 21 tháng 7, Tòa gia đình và người chưa thành niên Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử sơ thẩm tuyên trả hồ sơ yêu cầu điều tra bổ sung.
Về nội dung, luật sư kiến nghị thay đổi tội danh đối với bị cáo Thái sang tội giết người.
Hội đồng xét xử cho rằng sau khi có kết quả điều tra bổ sung, hội đồng xét xử sẽ xét xử theo tội danh mà Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố.
Đến ngày 8 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất cáo trạng bổ sung và giữ nguyên quan điểm truy tố bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái.
Công an thành phố Bắc Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Ngô Xuân Tuấn Quang, chú huyện Tiên Du về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 21 tháng 11 tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh, tổ công tác cảnh sát giao thông công an thành phố Bắc Ninh kiểm tra phát hiện xe ô tô do lái xe Nguyễn Văn Ước, chú tỉnh Bắc Giang điều khiển, vi phạm lỗi chở hàng vượt quá chiều cao quy định.
Quá trình làm việc xác định Nguyễn Văn Ước là lái xe chở giấy thuê cho anh Ngô Xuân Sơn, chú huyện Tiên Du.
Cùng lúc đó, Quang là em trai của Ngô Xuân Sơn điều khiển xe máy đi ngược chiều trên đường Nguyễn Văn Cừ, phường Võ Cường, đỗ chắn trước đầu xe ô tô vi phạm, liên tục chửi bới, xúc phạm các đồng chí trong tổ công tác, cản trở không cho tổ công tác làm việc với lái xe.
Đối tượng đã bị bắt khẩn cấp ngay sau đó.
Thưa quý vị, khu du lịch quốc gia Hồ Hòa Bình với rất nhiều đảo lớn nhỏ cùng cảnh đẹp nên thơ hùng vĩ đã tạo ra một điểm nhấn mới thu hút du khách trong và ngoài nước.
Nhằm bảo đảm an toàn cho du khách, đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình thường xuyên phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức rà soát, kiểm tra, tuyên truyền tới các phương tiện vận tải hành khách trên vùng lòng hồ sông Đà, kiên quyết không để các phương tiện chở khách không bảo đảm an toàn hoạt động.
Một buổi kiểm tra tại tàu vận chuyển khách du lịch trong khu vực lòng hồ sông Đà của đội cảnh sát đường thủy tỉnh Hòa Bình.
Hầu hết các chủ phương tiện đều chấp hành tốt quy định về đảm bảo luật giao thông đường thủy. Du khách được yêu cầu mặc áo phao trong suốt chặng tham quan.
Chúng tôi đi thì nói chung là càng ngày là càng phát triển, và hai nữa là cái sự an toàn cho bà con thì là đã nâng lên rất nhiều. Đấy.
Mọi người là đều có áo phao và tất cả là các cái phương tiện chống nổ rồi các thứ là đảm bảo an toàn thì đều có hết.
Du khách bọn tôi là nói chung là cũng rất là cảm thấy hài lòng.
Chúng tôi làm cái du lịch ở Thác Bờ đây.
Thì tàu thuyền thì chúng tôi cũng trang bị đầy đủ.
Và những có đợt mà các chú công an rồi là thì cho đi học, đi tập huấn các thứ này chúng tôi cũng được đi, đều được đi.
Trước kia, nhiều du khách và chủ tàu vẫn còn chủ quan trong việc mặc áo phao.
Tuy nhiên, nhờ việc tuyên truyền cũng như kiểm tra định kỳ thường xuyên, ý thức của người dân đã được nâng cao.
Tổ chức các buổi tuyên truyền.
Đối với các chủ phương tiện và những người điều khiển phương tiện tại khu vực lòng hồ.
Tuyên truyền về luật giao thông đường thủy nội địa.
Hiện nay thì đội cảnh sát đường thủy đã xử lý rất là triệt để đối với những phương tiện mà không có đầy đủ điều kiện tham gia giao thông.
Theo thống kê, hiện trên tuyến đường thủy lòng hồ sông Đà.
Thuộc địa bàn tỉnh có 185 phương tiện thủy đăng ký hoạt động, chuyên chở khách du lịch tham quan lễ hội.
Trong năm nay, đội cảnh sát đường thủy phối hợp với Cảng vụ Hòa Bình rà soát tổng kiểm tra các phương tiện.
Qua đó lập biên bản đình chỉ cấm hoạt động đối với 25 phương tiện thủy không đảm bảo quy định về an toàn khi tham gia giao thông chở khách.
Để đảm bảo cho công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông những dịp cuối năm.
Thì chúng tôi đã ngoài công tác tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Thì chúng tôi cũng đẩy mạnh các cái công tác tuần tra kiểm soát để xử lý nghiêm.
Các cái hành vi như là sử dụng các cái phương tiện không đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật, không đăng ký đăng kiểm trên lòng hồ sông Đà.
Và xử lý các cái phương tiện mà chở quá vạch mớn nước, tức là quá khổ quá tải trên cái tuyến đường thủy nội địa.
Với sự nỗ lực của lực lượng cảnh sát đường thủy và các đơn vị chức năng.
Nhiều năm qua, trên địa bàn tỉnh Hòa Bình không có tai nạn giao thông đường thủy nghiêm trọng.
Đây là một trong những mục tiêu nhằm nâng cao chất lượng phục vụ.
Cũng như giá trị của tour du lịch khám phá Hồ Hòa Bình.
Từ đó góp phần thúc đẩy phát triển du lịch và kinh tế xã hội của địa phương.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đang chỉ đạo đẩy nhanh chỉnh trang đô thị, trồng mới cây xanh.
Tạo cảnh quan bóng mát và bảo vệ môi trường, đặc biệt là đã gần đến dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Có thể nói là thời gian qua.
Thành phố Hà Nội đã rất quan tâm đến công tác chỉnh trang phát triển đô thị.
Vâng, tuy nhiên giữa chủ trương đúng đắn cho đến công tác triển khai thực hiện.
Thì vẫn còn có những bất cập dẫn đến nhiều kết quả không đạt được như mong muốn.
Điển hình trong công tác này là việc tạo diện mạo mới cho vỉa hè của hơn 900 tuyến phố trong nội thành.
Qua 5 năm thay thế gạch truyền thống sang đá tự nhiên với tuổi thọ lên đến 70 năm.
Tại hơn 900 tuyến đường tại 12 quận nội thành.
Thì giờ đây, vỉa hè trên nhiều tuyến phố của Hà Nội.
Đang xuống cấp nghiêm trọng như thế này.
Bong chóc, nứt vỡ, thậm chí là trở thành ổ gà.
Trong khi đó, những loại đá vỉa hè này được quảng cáo, tung hô là có độ bền lên tới 70 năm.
Nhưng thực tế khác quá xa những gì đã quảng cáo.
Độ bền 70 năm, giờ đây chỉ sau 2, 3 năm đã vỡ nát và để lại bộ mặt đô thị nhếch nhác như thế này.
Được chất lượng gạch mới như thế nào, bởi vì thực tế thì các bạn thấy những vỉa hè của chúng ta có thể là đã mới thay thôi.
Mới thay gần đây thôi.
Nhưng mà thường trong sử dụng một thời gian từ 3 năm đến 5 năm là hiện tượng nứt toác là rất nhiều.
Thì tôi xem xét các cơ quan quản lý sẽ tính toán như thế nào cho đỡ lãng phí cho nhân dân.
Và làm sao chất lượng công trình thi công để thật sự tốt.
Bởi vì sự nứt gãy.
Của những vỉa hè là rất nhiều.
Điều đáng nói đó là câu chuyện lát đá vỉa hè không như quảng cáo đã được nhắc đến rất nhiều.
Thậm chí năm 2017, Thanh tra thành phố Hà Nội đã có kết luận về những sai phạm liên quan đến lát đá vỉa hè.
Thế nhưng sau đó tình trạng này lại vẫn tái diễn.
Các cái chủ trương của thành phố thì nó đưa vào cuộc sống.
Nhưng mà Sở Xây dựng là cơ quan mà có cả những bộ máy thẩm định.
Có cả các chuyên gia có trách nhiệm, có kiến thức.
Và có cả những cái chuyên môn, cái quy chuẩn của nó.
Thì đó là những cơ quan mà đưa ra những quan điểm.
Cái tính tương thích phù hợp của loại vật liệu dùng trên đường phố.
Chúng ta đầu tiên là quay lại cái vấn đề 70 năm thì phải tìm ra cơ quan nào phát ngôn ra 70 năm.
Thì chúng ta tìm ra được cái lời giải căn cứ vào đâu mà có một cái dự định ảo tưởng như vậy.
Rõ ràng người dân cũng mong chờ chỉ rõ trách nhiệm.
Thuộc về cá nhân, tổ chức nào để có biện pháp xử lý nghiêm khắc các sai phạm.
Cảnh quan môi trường đô thị xanh sạch đẹp là điều mà bất cứ người dân thủ đô nào cũng mong muốn.
Tuy nhiên, việc triển khai thực hiện cần phải chấn chỉnh như thế nào?
Gắn trách nhiệm từng cá nhân, tập thể ra sao để những bất cập trong công tác lát đá vỉa hè như vừa qua sẽ không còn tái diễn trong thời gian tới?

Huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Lâm, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 183 khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về tội bắt, giữ hoặc giam người trái pháp luật.

Chuyển buôn bán hàng cấm, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Kim Bách, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Thụy Lôi, xã Thụy Lôi, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên. Và đối tượng Nông Thúy Vân, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã về tội đánh bạc. Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự.